Đường ven biển Xuân Hội, Thạch Khê, Vũng Áng nằm ở vị trí chiến lược quan trọng trong việc kết nối các vùng kinh tế.
Khu đô thị dọc theo bờ biển của tỉnh Hà Tĩnh và các địa phương lân cận.
Sau khi hoàn thành giai đoạn 1, các đơn vị địa phương đang tập trung nguồn lực.
Phấn đấu hoàn thành thông tuyến trước ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Theo báo cáo của Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông Hà Tĩnh.
Và cũng mong muốn trong thời gian tới thì dự án cũng được sớm giải quyết cái việc vướng mắc mặt bằng để là có mặt bằng để thi công dự án đạt cái tiến độ yêu cầu của tỉnh.
Có chiều dài 200 m, rộng 12 m. Cầu được thiết kế 5 nhịp, sử dụng công nghệ dầm Super T.
Đây cũng là hạng mục thi công khó nhất của dự án bởi nền địa chất yếu, điều kiện thi công phức tạp.
Tuy nhiên, vượt lên những khó khăn, sau hơn 8 tháng thi công, các đơn vị đã cơ bản hoàn thành 4 trên 5 nhịp.
Quá trình dự án này từ ngày khởi công cho đến thời điểm này thì tức là nó rất là nhiều khó khăn.
Nó khó khăn từ ban đầu là khó khăn về mặt bằng.
Thì mặt bằng nó vướng rất là nhiều và phức tạp.
Rồi đến khó khăn tiếp theo là khó khăn về vật liệu.
Là trên địa bàn chỉ có duy nhất một mỏ đất, mà lại mỏ đất thì lại cấp cho khá nhiều các dự án khác nhau trên địa bàn.
Cho nên là đâm là rất là khó khăn về vật liệu.

Bên cạnh những khó khăn trên, theo chia sẻ của ban quản lý dự án.
Mặc dù các địa phương đã bàn giao hơn 90% diện tích mặt bằng triển khai dự án.
Tuy nhiên, những vướng mắc còn lại trong công tác giải phóng mặt bằng.
Cần được tập trung thực hiện cao độ với quyết tâm cao nhất.
Có như vậy, các đơn vị thi công mới kịp tranh thủ thời tiết thuận lợi.
Tăng ca kíp để đẩy nhanh tiến độ thi công.
Phấn đấu hoàn thành công trình trước ngày 31 tháng 12 năm 2019.